Quốc hội đã bầu Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14, bầu chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội khóa 14 bằng hình thức bỏ phiếu kín.
Theo đó, với 89,64% và 91% tổng số đại biểu Quốc hội tán thành, đại biểu Hoàng Thanh Tùng đã được Quốc hội bầu giữ chức Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14, giữ chức Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật khóa 14.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân mong muốn tân chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật tiếp tục nỗ lực phấn đấu, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trên cương vị mới mà Đảng, Quốc hội tin tưởng giao phó.
Ông Hoàng Thanh Tùng, sinh năm 1966, quê quán huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An, là đại biểu Quốc hội khóa 13 và 14. Hiện ông là đại biểu Quốc hội tỉnh Sóc Trăng.
Trước đó, Quốc hội đã miễn nhiệm chức vụ Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật đối với ông Nguyễn Khắc Định.
Ông Nguyễn Khắc Định đã được Bộ Chính trị phân công tham gia Ban chấp hành Ban Thường vụ và giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Khánh Hòa, nhiệm kỳ 2000.